Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel đã chính thức ra mắt thành viên thứ 8 của tập đoàn là Tổng công ty Dịch vụ số Viettel.
Đây là đơn vị đóng vai trò then chốt, là mảnh ghép hoàn thiện nhằm tạo nền móng và hỗ trợ thực hiện chiến lược phát triển của Viettel.
Với mục tiêu khởi nguồn cuộc sống số, một cuộc sống mới, an toàn, đơn giản cho tất cả mọi người.
Tổng công ty Dịch vụ số Viettel được xác định là một công ty công nghệ tập trung trong ba lĩnh vực chính.
Tài chính số, Viettel Pay, Mobile Money.
Lĩnh vực dịch vụ dữ liệu tập trung các lĩnh vực tín dụng, bảo hiểm, quảng cáo, lĩnh vực thương mại điện tử.
Đặc biệt, phương thức Mobile Money sử dụng tài khoản viễn thông để thanh toán hàng hóa, dịch vụ có giá trị thấp sẽ phá bỏ mọi khoảng cách công nghệ.
Ngay cả người dân khu vực nông thôn, vùng sâu, vùng xa, vốn ít có điều kiện tiếp cận với các dịch vụ tài chính truyền thống cũng sẽ tiếp cận được với các dịch vụ tài chính số.